Trong 2 ngày là ngày 14 và ngày 15 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có chuyến thăm.
Làm việc và tặng quà cho các gia đình chính sách, các gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Sơn La.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá.
Sơn La là một tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, tuy nhiên với những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Thể hiện sự quyết tâm và đoàn kết của toàn thể cán bộ và nhân dân trong tỉnh.
Đặc biệt với việc đổi mới phương pháp lãnh đạo và phong cách cán bộ mà tỉnh đang thực hiện.
Cho thấy hướng đi đúng đắn, có tính chủ động, đồng thời góp phần thực hiện dân chủ, tiết kiệm.
Trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hy vọng lãnh đạo tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục phát huy các kết quả đã đạt được.
Học tập kinh nghiệm của các địa phương trên toàn quốc, kêu gọi đầu tư gắn với bảo đảm lợi ích sản xuất của người dân.
Chú trọng chăm lo nhiều hơn nữa tới công tác giáo dục đào tạo.
Cũng trong chuyến làm việc tại tỉnh Sơn La, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đi thăm.
Chúc Tết các gia đình chính sách trên địa bàn và tặng 25 phần quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La.